Sau gần 9 giờ đồng hồ gây án, đối tượng cướp tiệm vàng ở huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Ngày hôm qua, Công an huyện Cam Lộ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ Lê Hữu Đạt.
Trú tại huyện Cam Lộ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Công an huyện Cam Lộ nhận được thông tin vào trưa ngày 21 tháng 10, tiệm vàng Hoàng Sự ở xã Thanh An.
Bị một đối tượng mặc áo đen trùm đầu, đeo khẩu trang, giả vờ đến mua vàng rồi cầm một cây vàng bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Cam Lộ đã tổ chức lực lượng truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lê Hữu Đạt đã bị bắt giữ.
Trong đêm 21 tháng 10, cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Hữu Đạt.
Được biết sau khi cướp được vàng, Đạt về nhà một người thân để thay đồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có tính sát thương cao.
Là hành vi vi phạm pháp luật và được cơ quan công an đấu tranh xử lý đến cùng.
Tại Đà Nẵng, bên cạnh việc phát hiện ngăn chặn những đối tượng có hành vi bị nghiêm cấm nêu trên.
Công an các đơn vị địa phương còn tăng cường công tác tuyên truyền, vận động quân chúng.
Tại khu dân cư giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chính việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đã và đang giúp lực lượng công an thành phố.
Quản lý chặt chẽ và ngăn chặn những vụ việc sử dụng hung khí gây mất an ninh trật tự.
Đây là bốn đối tượng gồm Võ Trần Đình Dương, Trần Viết Hào, Tôn Thất Trần Thành Tú.
Chế Văn Quốc Tuấn cùng trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Được biết, vì nghi ngờ một số thanh niên ở nhóm xóm chùa ở quận Hải Châu.
Đến đập phá quán làm ăn của Dương ở quận Ngũ Hành Sơn.
nên Dương đã lên mạng mua số hung khí gồm đao kiếm và một khẩu súng để tìm gặp giải quyết mâu thuẫn. Hung khí gồm có súng bắn đạn chì này và cái vũ khí tự tạo này, chủ yếu là do đối tượng Võ Trần Đình Dương này là chuẩn bị và mua. Qua làm việc thì đối tượng Dương khai là sau khi bị nhóm đối tượng mà đối tượng cho rằng là nhóm xóm chùa đập phá cái quán nhậu của mình.
Trước sự phức tạp của việc tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ ngay tại khu dân cư.
Công an 56 xã phường ở Đà Nẵng đã liên tục có các đợt tuyên truyền kêu gọi vận động bà con nhân dân giao nộp.
Câu chuyện của ông Phan Duy Huấn, 64 tuổi, trú tại tổ 6 phường An Khê, quận Thanh Khê là một ví dụ điển hình.
Khi ông tự nguyện giao nộp một khẩu súng quân dụng và 48 viên đạn.
Các loại. Theo ông Huấn, việc giao nộp số vũ khí trên cũng là cách bảo vệ an toàn cho gia đình mình. Tôi nghỉ ngơi công việc thì tôi mới dọn nhà, nằm trong một cái góc rất nhiều đồ thì nó phát hiện được cái này. Thì tôi.
Để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng trên, công an thành phố đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó lấy công tác vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và tăng cường đấu tranh ngăn chặn làm trọng tâm.
Từ đầu năm đến nay, riêng tại công an phường An Khê đã vận động và tổ chức thu hồi được 15 hung khí.
Gồm dao kiếm tuyếp sắt và 70 viên đạn.
Hai lựu đạn các loại.
Giám đốc, lãnh đạo công an quận, công an phường đã tham mưu kế hoạch cho đảng ủy, ủy ban.
Huy động toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc để tuyên truyền cho người dân tại các khu dân cư trên địa bàn toàn phường.
Do vậy người dân rất quan tâm vận động những người thân trong gia đình.
Còn những cái vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ cũng như là hung khí mà mang cái tính kỷ niệm.
Thì người dân sẵn sàng nộp cho cơ quan chức năng.
Trong tháng 9 năm 2023.
Công an thành phố đã phát hiện 15 vụ, hơn 40 đối tượng chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Và sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đáng nói hơn, có nhiều vụ việc bị phát hiện khởi tố, đối tượng chính tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng đã tàng trữ số lượng vũ khí lớn hay tự mình chế tạo vũ khí để kiếm lời.
Khuyến cáo người dân nếu phát hiện các loại vũ khí quân dụng thì kịp thời đem giao nộp cho cơ quan.
Công an gần nhất hoặc báo cơ quan công an để công an có biện pháp xử lý kịp thời.
Tất cả những hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và các loại vũ khí khác.
Đều sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chủ động phát hiện và vận động người thân hàng xóm tại khu dân cư giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Là biện pháp tích cực mỗi địa phương trên địa bàn thành phố có thể làm.
Nhằm hạn chế các vụ việc vi phạm pháp luật không xảy ra nghiêm trọng.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Hồ Trọng Vũ, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, đối tượng đang bị truy nã nguy hiểm.
Về tội cố ý gây thương tích đã bị bắt giữ.
Và sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cho biết.
Đã di lý đối tượng từ Bình Dương về tới địa phương.
Vào chiều ngày 14 tháng 6, dù đã uống rượu say, Vũ đến nhà người quen ở cùng ấp để tiếp tục uống rượu.
Tại đây vụ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một thanh niên trong bàn nhậu.
Và được anh Phan Hoàng Minh can ngăn.
Một lúc sau, Vũ muốn giải quyết mâu thuẫn và bị anh Minh nhắc nhở.
Nổi máu côn đồ, Vũ đã dùng dao đâm anh Minh gây thương tích 12% rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian lẩn trốn, đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành bắt giữ khi đang ở tại tỉnh Bình Dương.
Liên quan đến vụ cháy kho vải vụn trên đường Phạm Văn Sáng, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Sáng nay, Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h tối 22 tháng 10, lửa bùng lên từ kho vải vụn trên đường Phạm Văn Sáng.
Gặp các vật liệu dễ cháy nên lửa nhanh chóng lan ra dữ dội, khói bao trùm nhà xưởng rộng khoảng một.
300 m hai. Lực lượng chức năng nhận tin báo đã lập tức tổ chức tới hiện trường với 11 xe, 61 cán bộ chiến sĩ tiếp cận dập lửa.
Cảnh sát đã bảo vệ ngăn chặn cháy lan sang khu vực xung quanh.
Hiện chưa ước tính được thiệt hại và nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra.
Thông tin mới nhất về hai tàu cá Quảng Nam bị chìm tại vùng biển Hoàng Sa.
Sau nhiều ngày nỗ lực nhưng vẫn không tìm thấy tung tích của 13 nạn nhân.
Chính vì vậy, đến 18 h ngày hôm qua 22 tháng 10, các lực lượng đã kết thúc công tác tìm kiếm.
Ngày 21 tháng 10, tại Sở Chỉ huy Tiền Phương đã tổ chức cuộc họp để nghe các lực lượng báo cáo tình hình tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Khả năng tìm kiếm thêm ngư dân cũng như nguyện vọng của gia đình 13 ngư dân mất tích.
Cuộc họp đã thống nhất đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam báo cáo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo các lực lượng tìm kiếm đến hết ngày 22 tháng mười.
Sau 7 ngày nỗ lực, các lực lượng đã kết thúc công tác tìm kiếm từ 18 h ngày 22 tháng 10.
Như vậy là trong tổng số 93 ngư dân trên hai tàu cá bị chìm, có 13 ngư dân mất tích, 78 ngư dân được cứu sống và thi thể hai thuyền viên đã được đưa vào đất liền vào ngày 20 tháng 10.
Chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã và sẽ tiếp tục có sự quan tâm, hỗ trợ ngư dân gặp nạn cũng như gia đình các nạn nhân có người chết và mất tích.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra xét xử sơ thẩm 16 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Tuy nhiên hiện có 4 bị cáo bỏ trốn và bị truy nã gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án ba công ty AIC và Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc công ty Mofa.
Cáo trạng xác định Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập, xây dựng và điều hành toàn bộ hoạt động của Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, các công ty thành viên và công ty do Nhàn thành lập để phục vụ cho việc đấu thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn trực tiếp chỉ đạo cấp dưới móc nối với các cá nhân tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh làm chủ đầu tư.
Sở Tài chính tỉnh Quảng Ninh tổ chức cho các quân xanh, quân đỏ đấu thầu để trúng 6 dự án, để công ty AIC được tham dự.
Trúng thầu các gói thầu trang thiết bị của dự án, Nhàn chỉ đạo Trương Xuân Loan liên hệ với cán bộ ban quản lý dự án thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Thông đồng về thông số kỹ thuật, cấu hình, đơn giá trang thiết bị y tế mua sắm, cơ quan điều tra xác định giá trị trang thiết bị 6 gói thầu tại thời điểm mở thầu so với giá trị đã quyết toán số tiền hơn 237,3 tỷ đồng, có sự chênh lệch gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, bị cáo Đỗ Văn Sơn là cựu kế toán trưởng công ty AIC bỏ trốn. Đến ngày 22 tháng 6 năm 2023 ra đầu thú và thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Phương bỏ trốn và bị truy nã. Đến ngày 28 tháng 7 năm 2023 ra đầu thú, nhưng trong quá trình điều tra, bị cáo không thừa nhận hành vi phạm tội.
Các bị cáo trong vụ án cũng đã khắc phục hậu quả với số tiền hơn 700 triệu đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke ở quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, khiến cho một người chết.
Tại chỗ và hai người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao hai đối tượng gây ra vụ án cho Công an thành phố Hải Phòng để điều tra theo quy định.
Đó là Lê Văn Khánh, 33 tuổi và Trần Viết Trung, 35 tuổi, cùng trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cả hai đối tượng này là nhân viên của một quán karaoke ở phố Kênh Dương, quận Lê Trân.
Trước đó vào rạng sáng ngày 21 tháng 10, hai đối tượng đã hỗn chiến với một nhóm khách đến hát tại quán do mâu thuẫn trong lúc tính tiền, khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Trong đó, Khánh là đối tượng trực tiếp dùng dao tước đi tính mạng của nạn nhân trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Sau khi gây án, hai đối tượng trốn đến tỉnh Nam Định rồi tiếp tục đón xe khách trốn vào tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên đến khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 10, khi xe khách vừa di chuyển đến huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk thì bị một tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk dừng xe kiểm tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do khách đến hát không chịu tính tiền một bình khí cười N2O.

Và huyện Tây Sơn lân cận. Hiện các điều tra viên đang tiếp tục đấu tranh làm rõ các vụ việc khác và các đối tượng có liên quan đến vụ án trên.